Trái ngược với tình hình mưa lũ tại các tỉnh Tây Nguyên, từ nhiều tháng nay tình trạng khô nóng kéo dài kết hợp với gió Tây Nam thổi mạnh.
Khiến cho mực nước tại các sông hồ đập chứa trên địa bàn tỉnh Quảng Trị xuống thấp kỷ lục.
Nguồn cung cấp nước cho các huyện thị thành phố ngày càng bị thu hẹp.
Hàng chục nghìn hộ dân tại tỉnh Quảng Trị đang phải đối mặt với tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Khoảng một tháng nay, cuộc sống của hàng nghìn hộ dân tại thành phố Đông Hà bị đảo lộn vì bị cắt nước sinh hoạt liên tục.
Theo lịch mỗi ngày, nước chỉ cấp trong khoảng từ 2 đến 4 giờ sáng.
Vì vậy người dân phải mua sắm thêm bồn chứa và thức canh trong đêm mới có nước sử dụng.
Nếu tình trạng khô hạn tiếp tục kéo dài, gần 30.000 hộ dân tại thành phố sẽ thiếu nước trầm trọng.

Sông Vĩnh Phước là nguồn cung cấp tới 70% nước sạch cho thành phố Đông Hà và các huyện lân cận.
Thế nhưng đến nay, con sông này bị thu hẹp, đứt đoạn do khô hạn, chỉ còn lại các hồ nước nhỏ.
mỗi ngày mức nước sạch của thành phố đông hà và các huyện lân cận

Dù đã tiến hành cắt nước luân phiên nhưng lượng nước tại sông Vĩnh Phước chỉ có thể kéo dài từ 5 đến 7 ngày tới.
Thưa quý vị và các bạn, nơi tôi đang đứng đây là lòng của con sông Vĩnh Phước, nguồn cung cấp nước chính của thành phố Đông Hà.
Tuy nhiên, từ nhiều ngày qua, con sông này đang ở trong tình trạng khô hạn, trơ đáy.
Trong những ngày tới, nếu không có mưa thì hơn 20.000 hộ dân của thành phố Đông Hà sẽ đứng trước nguy cơ mất nước trên diện rộng.
Công ty cổ phần nước sạch Quảng Trị đã dừng cấp nước cho sản xuất nông nghiệp và ưu tiên cung cấp nước sinh hoạt cho các khu vực có bệnh viện, trường học.
Nếu mà trong 3 đến 5 ngày tới mà thời tiết không có mưa, không có nguồn nước để phổ cập cho cái sông Vĩnh Phước.
Thì nguy cơ nhà máy nước Đông Hà, nhà máy nước Tân Lương của thành phố Đông Hà có thể sẽ phải hoạt động cầm chừng và nguy cơ sẽ phải dừng hoạt động bởi vì không còn nước để khai thác.
Trong cái tình huống đó thì.
Người dân Đông Hà sẽ có thể phải mất nước trên diện rộng cỡ khoảng.
Trước tình trạng các dòng sông đều đang ở mực nước chết, Công ty Cổ phần Nước sạch Quảng Trị đã tiến hành triển khai các phương án.
Máy móc, thiết bị, vật tư cũng như huy động tối đa nhân lực trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng để bơm chuyển từ các địa điểm khác nhau.
Nhằm bảo đảm cung cấp đủ nước cho trạm bơm cấp một.
Trong trường hợp sông Vĩnh Phước cạn nước sẽ sử dụng nguồn nước ngầm từ huyện Gio Linh để ưu tiên cung cấp cho khu vực trung tâm thành phố.